Phó Giám đốc Công an thành phố đến nhận công.
Tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ. Điều động bổ nhiệm Trung tá Nguyễn Đại Đồng, trưởng phòng An ninh Văn hóa và Thể thao, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng. Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Vũ Xuân Viên, Giám đốc Công an thành phố đã trao quyết định bổ nhiệm Trung tá Nguyễn Đại Đồng.
Trưởng phòng An ninh Văn hóa Thể thao và Lao động Xã hội, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, sinh năm 1979, quê quán Ba Vì, Hà Nội.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời, Ban giám đốc Công an thành phố cũng tặng hoa chúc mừng Đại tá Trần Đình Trung, Phó Giám đốc Công an thành phố.
Sinh năm 1967, quê quán Hòa Vang, Đà Nẵng, đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an.
Ban giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng chúc mừng, tin tưởng với bản lĩnh công tác, kinh nghiệm thực tiễn trên cương vị mới.
Các đồng chí được điều động và bổ nhiệm đợt này sẽ tiếp tục phát huy năng lực cùng với tập thể Đảng ủy, Công an Trung ương.
Ban giám đốc công an thành phố thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với huyện Định Hóa tổ chức lễ bàn giao và tiếp nhận xe cứu thương.
Do đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tặng cho huyện Định Hóa.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Bùi Đức Hải, Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã bàn giao cho huyện Định Hóa chiếc xe cứu thương loại Ford Transit cùng đầy đủ trang thiết bị phục vụ sơ cứu theo tiêu chuẩn.
Chiếc xe sẽ góp phần đắc lực trong việc chăm sóc và bảo vệ sức khỏe người dân huyện Định Hóa.
Nhất là phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở thời điểm hiện tại.
Đại diện lãnh đạo huyện Định Hóa gửi lời cảm ơn đến sự quan tâm, tình cảm đặc biệt của Bộ Công an và đồng chí Đại tướng Tô Lâm đã dành cho địa phương.
Trong thời gian tới sẽ nhanh chóng hoàn thiện các thủ tục bàn giao xe cho trung tâm y tế huyện để sử dụng đúng mục đích và phát huy hiệu quả cao nhất.
Luật phòng chống ma túy năm 2021 đã chính thức đi vào cuộc sống từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Luật phòng chống ma túy năm 2021 đã có một chương riêng về quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, những bất cập liên quan đến quy định quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Về công tác cai nghiện đã được khắc phục và bổ sung.
Những quy định trong luật phòng chống ma túy 2021 nhằm đáp ứng yêu cầu thực tiễn trong bối cảnh hiện nay.
Đảm bảo quản lý chặt chẽ người sử dụng trái phép chất ma túy, giảm nguồn cầu về ma túy.
Cũng như là phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Hàng loạt các vụ việc được lực lượng công an các địa phương phát hiện trong thời gian qua.
Đã cho thấy thực trạng người sử dụng ma túy đang trẻ hóa.
Trường hợp bé gái này do bị bạn rủ dê, lôi kéo.
Em đã sa ngã vào ma túy.
Giờ đây, em đang trong thời gian cai nghiện tự nguyện tại gia đình.
Theo những hướng dẫn, quy định mới của Luật phòng chống ma túy năm 2021.
Do bị bạn bè rủ rê, lôi kéo vào các buổi sinh nhật.
Cháu đã chót sử dụng ma túy đá.
Hiện nay thì cháu đang tự cai nghiện tại gia đình với sự giúp đỡ của bố mẹ cháu và các chú công an.
Cháu đã nhận ra sai lầm và quyết tâm cai nghiện thành công tại nhà.
Một điểm mới có tính nhân văn của luật phòng chống ma túy năm 2021.
Đó là với những trường hợp như bé gái trên, từ 14 đến chưa đủ 18 tuổi.
Trước tiên là được khuyến khích cai nghiện tự nguyện.
Và nếu quá trình cai nghiện tự nguyện không đạt kết quả sẽ bị đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Thẩm quyền quyết định sẽ do Tòa án Nhân dân cấp huyện và đây không bị coi là xử lý vi phạm hành chính.
Điều này đảm bảo không để bị ảnh hưởng đến lý lịch tư pháp của các em.
Quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy theo luật phòng chống ma túy năm 2021.
Đó không phải là biện pháp xử lý hành chính.
Mà đây là biện pháp phòng ngừa nhằm giúp cho người sử dụng trái phép chất ma túy.
Không tiếp tục sử dụng trái phép chất ma túy.
Và kịp thời phát hiện, phòng ngừa những hành vi vi phạm pháp luật của họ.
Tôi cho đây là một cái biện pháp là hết sức nhân văn.
Đầu tiên là tốt cho chính người sử dụng trái phép chất ma túy đó.
Để không trẻ trở thành người nghiện.
Và qua đó cũng giúp cho.
Gia đình, cho cộng đồng và cho toàn xã hội.
Trên thực tế, nhiều trường hợp sử dụng ma túy tổng hợp.
Ngay từ lần đầu đã gây ra nguy hiểm cho chính bản thân mình.
và gây mất an ninh trật tự.
Không kiểm soát được hành vi, gây ra các vụ thảm án.
Tai nạn giao thông kinh hoàng và gây bất an trong người dân.
Do đó, luật phòng chống ma túy năm hai nghìn.
Yêu cầu quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay từ lần đầu phát hiện.
Điều này sẽ góp phần ngăn chặn từ sớm, từ xa.
Những hệ lụy do người sử dụng trái phép chất ma túy gây ra. Các cái tiêu chí điều kiện để các cái tổ chức cá nhân mà tham gia vào công tác cai nghiện tại gia đình cộng đồng, có trong đó quy định cụ thể về tiêu chí điều kiện của từng hoạt động một trong các cái quy trình của nghiệp vụ cai nghiện. Thì trên cơ sở các cái tiêu chí điều kiện đấy thì các cái tổ chức cá nhân họ đáp ứng được cái yêu cầu đấy thì họ sẽ đăng ký.
Việc quản lý chặt chẽ.
Người sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo luật phòng chống ma túy năm 2021.
Còn phát huy vai trò của các gia đình.
Và cả hệ thống chính trị.
Cùng chung tay đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Trong tình hình mới hiện nay.
Năng động, nhiệt tình, nhiệt huyết trong công việc.
Vững về chuyên môn nghiệp vụ.
Hòa đồng, gần gũi với đồng chí đồng đội.
Đó là những nhận xét của mọi người.
Khi nhắc đến Trung úy Phạm Thu Hà.
Cán bộ công an phường ỉ La.
Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Đặc biệt là trong năm 2021.
Trung úy Phạm Thu Hà đã được.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Tặng bằng khen về thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và dự án sản xuất.
Cấp và quản lý căn cước công dân.
Trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Cùng gặp gỡ nữ công an tiêu biểu này.
Trong phóng sự sau đây.
Công an phường là lực lượng trực tiếp tiếp xúc.
Giải quyết công việc với nhân dân.
Bởi vậy, ngay sau khi được phân công.
Về công tác tại công an phường Ỷ La.
Thành phố Tuyên Quang.
Bản thân đồng chí Hà luôn ý thức được rằng.
Trọng dân, gần dân, hiểu dân.
Là một trong những yếu tố quyết định hiệu quả.
Công tác đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Với tinh thần trách nhiệm, sẵn sàng vì nhân dân phục vụ.
Dù công việc khó khăn vất vả.
Trung úy Phạm Thu Hà vẫn nhiệt tình.
Nghiên cứu, tìm tòi học hỏi.
Để đổi mới cách làm việc nhằm tạo điều kiện.
Thuận lợi cho người dân và đạt kết quả cao.
Trong công việc.
Một cán bộ trẻ mới ra.
Trường và học trái chuyên ngành.
Khi công tác tại đơn vị công an phường.
Tôi gặp rất là nhiều khó khăn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Để khắc phục những cái khó khăn đó.
Tôi đã cố gắng học hỏi.
Kinh nghiệm từ các đồng chí đồng đội.
Đi trước cũng như tích cực.
Nghiên cứu các văn bản tài liệu.
Có liên quan đến chuyên môn.
Ngoài ra thì tôi cũng cố gắng.
Sắp xếp thời gian công việc.
Sao cho hợp lý giữa công việc cơ quan.
Vào công việc của gia đình.
Để tôi luôn hoàn thành tốt.
Những nhiệm vụ được giao.
Quyết tâm phát huy tinh thần sung kích của tuổi trẻ.
Chủ động, sáng tạo để hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ được giao, đồng chí Hà đã bám sát.
Cơ sở nắm tình hình, chủ động đề xuất.
Những biện pháp, cách làm hay, nâng cao.
Hiệu quả công tác trong chiến dịch.
Thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Trung úy Hà đã tích cực kiểm tra, phúc tra.
Đối chiếu thông tin công dân, tham gia.
Làm sạch dữ liệu dân cư, chỉnh sửa.
Phê duyệt đồng bộ, chuyển đổi dữ liệu.
Đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Trên phần mềm quản lý dân cư.
Hỗ trợ tổ cấp căn cước công dân.
Cho gần 3 trường hợp.
Đồng chí Phạm Thu Hà là.
Cán bộ chiến sĩ công an rất là.
Năng nổ, nhiệt tình, thường xuyên.
Bám sát địa bàn của tổ dân phố để nắm.
Bắt tình hình về an ninh.
Trật tự của tổ dân phố là rất là được.
Và cái sự tín nhiệm.
Của đồng chí Hà đối với nhân dân.
Trong tổ dân phố thì.
Rất là quý mến.
Không chỉ là một nữ công an năng nổ, nhiệt huyết.
Trách nhiệm, có uy tín với nhân dân.
Trung úy Hà là người vợ.
Người mẹ đảm đang trong gia đình.
Chồng chị cũng là chiến sĩ công an nhân dân.
Công tác xa nhà, mọi việc trong gia đình.
Đều do chị lo toan gánh vác.
Vất vả là vậy, nhưng Trung úy Hà đã.
Chủ động sắp xếp công việc một cách khoa học.
Được lãnh đạo đơn vị quan tâm động viên.
Gia đình cảm thông và tạo điều kiện.
Đồng chí luôn hoàn thành tốt.
Các nhiệm vụ được giao.
Về công tác chuyên môn.
Đồng chí cảnh sát khu vực.
Phụ trách tổ dân phố 7.
Đồng chí đã làm tốt công tác.
Tham mưu cho tổ dân phố.
Trong giải quyết các vụ việc.
Về an ninh trật tự, nắm người nắm hộ.
Giải quyết các mâu thuẫn.
Ngay tại cơ sở và được sự tin yêu.
Tin tưởng của nhân dân.
Cũng như là của cấp ủy chính quyền địa phương.
Với những nỗ lực và đóng góp của mình.
Trung úy Phạm Thu Hà được các cấp khen thưởng.
Trong đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Tặng bằng khen về thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và dự án sản xuất.
Cấp và quản lý căn cước công dân.
Trên địa bàn tỉnh.
Đó là phần thưởng quý giá.
Là động lực giúp Trung úy Phạm Thu Hà.
Có thêm động lực để làm tốt hơn nữa.
Vai trò của nữ chiến sĩ công an.
Vì nước.